Tiếp đại sứ đặc mệnh toàn quyền Vương quốc Campuchia Chai Navut tới chào xã giao vào chiều nay.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã bày tỏ tin tưởng với kinh nghiệm đối ngoại của mình.
Đại sứ sẽ là cầu nối hữu nghị, đóng góp tích cực vào việc củng cố và phát triển quan hệ láng giềng tốt đẹp Việt Nam Campuchia.
Thủ tướng cho biết hôm qua đã có cuộc điện đàm với Thủ tướng Samdech Techo Hun Sen về việc ứng phó với COVID-19.
Khẳng định chính phủ Việt Nam đã quyết định hỗ trợ chính phủ và nhân dân Campuchia.
Một số trang thiết bị y tế tương đương 100.000 đô la Mỹ.
Riêng Bộ Y tế Việt Nam cũng sẽ hỗ trợ Campuchia một số bộ kit tương đương 5 tỷ đồng để xét nghiệm virus SARS-CoV-2.
Thủ tướng nhấn mạnh kết quả lớn nhất trong năm qua là chính phủ hai nước đã ký được văn kiện pháp lý.
Ghi nhận thành quả về phân giới cắm mốc trên bộ, đồng thời đề nghị phía Campuchia siết chặt kiểm soát biên giới.
Để phòng chống dịch nhưng tạo điều kiện thuận lợi cho việc thông thương hàng hóa qua biên giới.
Thủ tướng đề nghị hai nước tiếp tục tăng cường hợp tác trên một số lĩnh vực như tài chính, giao thông.
Đồng thời khẳng định sẽ giúp Campuchia tăng cường đào tạo trong lĩnh vực an ninh quốc phòng.
Đại sứ Chainavut bày tỏ ấn tượng với sự phát triển của Việt Nam trên nhiều lĩnh vực.
Nhất là năm ngoái, tăng trưởng kinh tế đã đạt trên 7%.
Đại sứ cảm ơn chính phủ Việt Nam đã hỗ trợ Campuchia các trang thiết bị y tế để phòng chống dịch COVID-19.
Đại sứ cảm ơn Việt Nam trước đây đã giúp nhân dân Campuchia thoát khỏi chế độ diệt chủng Pol Pot.
Và nay tiếp tục dành nhiều học bổng cho các sinh viên Campuchia, nhất là trong lĩnh vực an ninh quốc phòng.
Đại sứ khẳng định trong nhiệm kỳ của mình sẽ trở thành cầu nối để củng cố và phát triển quan hệ láng giềng tốt đẹp.
Hữu nghị truyền thống, hợp tác toàn diện, bền vững lâu dài giữa hai nước.